Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh trên cả nước.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã ra công điện số 14 về việc quyết tâm triển khai.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19. Cùng với các lực lượng chức năng.
Và chính quyền địa phương vừa thực hiện nhiệm vụ kép về đảm bảo an ninh trật tự.
Thời điểm này, lực lượng công an cơ sở cấp xã, phường trên toàn địa bàn thành phố Hà Nội.
Vẫn đang nỗ lực nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh.
Ra soát, đi từng ngõ, gõ từng nhà, phối hợp với từng tổ dân phố, từng nhóm covid cộng đồng.
Không xảy ra các trường hợp bị động bất ngờ về dịch bệnh.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Phường Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Sau khi dịch Covid có diễn biến phức tạp trở lại.
Lực lượng công an phường đã cùng tổ Covid cộng đồng thường xuyên nắm địa bàn.
Đặc biệt, các tổ truy vết cộng đồng ứng trực 24 trên 24 như thế này được khởi động trở lại.
Giúp đỡ lực lượng công an cơ sở phát hiện, xử lý ngay các tình huống về dịch bệnh có thể xảy ra.
phường hàng bài có mười tổ
10 tổ truy vết cộng đồng là thường xuyên tại trực tại các điểm chốt để đảm bảo duy trì.
Và sẽ rà soát những trường hợp mà liên quan đến Covid để đảm bảo cho cộng đồng và người dân xung quanh địa bàn phường Hàng Bài.
Bên cạnh đó, 10 tổ công tác truy vết của phường Hàng Bài làm cánh tay đắc lực hỗ trợ cho lực lượng công an phường.
Để thường xuyên rà soát những trường hợp mà có nguy cơ lây lan để đảm bảo công tác phòng ngừa dịch Covid-19.
hai mươi một giờ trên địa bàn phường ngọc thụy quận loan
Long Biên, tổ công tác phòng chống Covid thực hiện theo đúng chức năng, nhiệm vụ.
Các hàng quán, các hộ kinh doanh nếu không thực hiện nghiêm quy định sẽ được nhắc nhở nghiêm khắc.
Phường Ngọc Thụy là một phường đông dân, tình hình dịch bệnh thì cũng hết sức là phức tạp.
Trong thời gian vừa qua thì phường cũng đã yêu cầu là các lực lượng cơ quan, các cơ quan chức năng.
Các tổ covid cộng đồng khởi động lại các hoạt động để hướng dẫn tuyên truyền.
Vận động người dân trong việc thực hiện khai báo đối với cả những người ở vùng dịch về.
Và thực hiện khai báo y tế rồi là kiểm soát các di biến động đối tượng trên địa bàn của phường.
Trên cơ sở đó là tuyên truyền thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Tại các khu trọ, lực lượng công an phường liên tục kiểm tra nhân hộ khẩu.
Đặc biệt với các khu xóm trọ, khu dân cư tạm trú.
Tuyên truyền phổ biến cho người dân về công tác khai báo y tế.
Nếu có các trường hợp từ vùng dịch về hoặc có nguy cơ lây nhiễm.
Phải ngay lập tức báo với cơ quan chức năng để có các biện pháp hỗ trợ phòng ngừa.
Ở thời điểm dịch bệnh đang bùng phát như này, tôi thấy tổ phòng chống Covid của quận đi tuyên truyền nhắc nhở tôi thấy là tốt hơn.
Chúng tôi cũng thấy yên tâm hơn trong công tác phòng dịch của quận.
Với vai trò là lực lượng bám sát địa bàn thì chúng tôi đặc biệt chú trọng đến công tác tuyên truyền.
Với người dân thường xuyên tổ chức tuyên truyền bằng loa đài.
Thường xuyên giám sát để người dân tự giác bảo ban nhau đi đâu làm gì.
Từ vùng dịch về thì người dân tự giác khai báo.
Đến thời điểm này thì dịch bệnh Covid của chúng tôi cũng đảm bảo chưa phát sinh vấn đề gì bất cập.
Với quan điểm tuyệt đối không được chủ quan lơ là và bị động.
Lực lượng công an cơ sở đã và đang nâng cao hiệu quả công tác.
Phối hợp với các ban ngành đoàn thể hoàn thành tốt nhiệm vụ vừa phòng chống dịch covid mười chín.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Hà Nội.